Thông tin từ Công an huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đã bắt giữ nhóm 6 đối tượng cùng chú tại huyện Đất Đỏ để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Sau nhiều tháng lập án đấu tranh, cơ quan công an xác định từ giữa năm hai nghìn. Là em bị tình trạng bị chơi này là do gì?
Đối tượng Nguyễn Minh Trí lên mạng internet mua một tài khoản cá độ bóng đá.
Tại địa chỉ bóng88.com, sau đó tạo thành nhiều tài khoản con.
Trí giao cho Cao Anh Tài cùng nhau quản lý và tổ chức cá độ bóng đá với các con bạc.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định dạng sáng ngày hôm qua.
Trí và Tài đã tham gia cá độ bóng đá với số tiền gần 500 triệu đồng.
Ngoài hành vi cá độ bóng đá, đối tượng Cao Anh Tài còn tổ chức đánh bạc bằng hình thức ghi số đề.
Các đối tượng Kiều Tình, Phạm Thành Lai là những đại lý cấp dưới của Tài trong việc tổ chức ghi số đề.
Hàng ngày Tài và đồng bọn tổ chức ghi số đề cho các con bạc bằng hình thức gọi điện thoại hoặc tin nhắn.
Cuối ngày khi có kết quả, chúng giao cho các đối tượng đàn em.
Trong đó có Trương Văn Mão và Lâm Hoài Tuấn đến giao nhận tiền.
Quá trình điều tra, cơ quan công an thu giữ gần 800 triệu đồng, 3 xe ô tô, nhiều điện thoại di động và máy tính.
Công an huyện Đất Đỏ đang tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan đến đường dây đánh bạc này.
Liên quan đến vụ việc bắt cóc ép đi làm ngư phủ xảy ra vào ngày 25 tháng 7 năm 2019.
Và sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Đào Văn Hậu và Trần Văn Thịnh.
Cùng chú tại xã Hưng Yên, huyện An Biên về hành vi bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, ngày 24 tháng 7 năm 2019, sau khi được phía Malaysia trả về nước.
Do trước đó bị bắt về hành vi xâm phạm vùng biển khi đi làm ngư phủ thuê cho chủ ghe cào.
Bốn thanh niên gồm Iden, Yoen, Imien, Y Vương đều ở huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk.
Về nhà một người bạn cùng bị bắt chung ở Malaysia là Châu Tuấn Kiệt, trú tại xã Tây Yên, huyện An Biên để chơi.
Tại đây cả bốn người này được Thịnh và Hậu đến rủ tiếp tục đi làm ngư phủ cho một chủ ghe biển.
Bị từ chối, Hậu và Thịnh bắt nhốt bốn người này vào một nhà nghỉ.
Yêu cầu người nhà của bốn nạn nhân đưa tiền chuộc là 80 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền, Hậu và Thịnh mới thả người.
Sau đó gia đình của bố nạn nhân đã làm đơn tố cáo hành vi bắt cóc tống tiền đối với hai đối tượng nói trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa tổ chức trao trả số tiền hơn 200 triệu đồng.
Cho chị Bùi Thị Mỹ Phượng, trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Đây là số tiền chị bị kẻ gian lấy trộm vào chiều ngày 18 tháng 2.
Cụ thể vào ngày 18 tháng 2, chị Phượng đến ngân hàng Sacombank trên đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên.
Rút số tiền 230 triệu đồng, lấy 10 triệu bỏ vào túi xách tay, số còn lại bỏ vào cốp xe máy.
Rồi điều khiển đến công ty điện lực thành phố Long Xuyên.
Sau khi vào đóng tiền điện đi ra, chị phát hiện toàn bộ số tiền trong cốp xe bị mất nên trình báo công an.
Nhận được tin báo, lực lượng hình sự công an thành phố Long Xuyên phối hợp cùng công an phường Mỹ Bình.
Tiến hành điều tra xác minh truy tìm đối tượng.
Chỉ trong thời gian ngắn, công an xác định được đối tượng trộm cắp và bắt giữ Trần Trí Dũng.
Trú tại phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Dũng, lực lượng công an thu giữ số tiền 219 triệu 900 nghìn đồng.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Điều tra vụ vận chuyển và cất giấu 38 cây gỗ giáng hương trái pháp luật vừa được phát hiện tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk. Tối ngày.
6 tháng 2, đội kiểm lâm cơ động và phòng cháy chữa cháy rừng số 1.
Thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk phối hợp các lực lượng chức năng huyện Ea Súp.
Kiểm tra tại tiểu khu 293 thuộc xã Cư Mơ Lan, huyện Ea Súp.
phát hiện một xe tải biển kiểm soát 47 C 14414.
Có chở 23 cây giáng hương, chiều dài từ 3,5 đến 5,5 mét, đường kính từ 10 đến 20 cm.
Tại thời điểm này, tài xế không xuất trình được hồ sơ chứng minh nguồn gốc số lâm sản trên thùng xe.
Mở rộng kiểm tra, ngay trong đêm, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện có thêm một điểm tập kết 15 cây giáng hương khác.
Cũng với chiều dài từ 3,5 đến 5,5 m, đường kính từ 10 đến 20 cm.
Tất cả số cây giáng hương trên đều tươi, được đào gốc và bao bọc cẩn thận để vận chuyển đi nơi khác trồng.
Chúng tôi là nhận được tin báo của quần chúng nhân dân thì có thông báo một tin là.
Có một số đối tượng là họ đào những gốc hương này để làm trồng cây bóng mát.
Sau khi chúng tôi đến thì đối tượng đã bỏ chạy, còn lại tài xế với xe.
Theo tôi thì cái này là họ chỉ về mua về các cái, họ chỉ trồng cây bóng mát họ làm cảnh.
Chứ còn về mà để tiêu thụ để làm gỗ.
Gỗ để tiêu thụ thì với những cây nhỏ này thì không thể nào mà đủ để mà tiêu thụ được.
Kính thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Có cầu thì ắt sẽ có cung.
Vì nhu cầu của một số người muốn có những cây hương như thế này để trồng tại các vườn nhà.
Nên một số đối tượng đã vào tại các cánh rừng của tỉnh Đắk Lắk.
Và đào nguyên gốc những cây hương có độ tuổi từ trên 10 năm trở lên.
Về để bán lại cho các đầu nậu để kiếm lời.
Hiện toàn bộ 38 cây gỗ giáng hương này đã được đưa về Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk.
Để có phương án trồng và bảo vệ.
Đồng thời, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với các lực lượng chức năng.
Điều tra làm rõ chủ nhân khai thác số cây gỗ giáng hương trên.
Gần 200 trường hợp vi phạm khai thác cát trái phép.
Tổng số tiền xử phạt trên 5 tỷ đồng.
Con số này cho thấy tình trạng khai thác cát trái phép trong thời gian qua.
trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh hải dương là rất phức tạp
Gây bức xúc trong dư luận.
Điều này đã đặt ra cho các cấp chính quyền một bài toán khó tìm ra lời giải.
Song sự quyết tâm của các cấp các ngành.
Đặc biệt là sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an tỉnh Hải Dương.
Đã góp phần đẩy lùi vấn nạn khai thác cát trái phép trên địa bàn tỉnh.
Đây là 9 con tàu vỏ sắt đang vận chuyển trên 3.500 mét khối cát đen.
Từ Vĩnh Phúc về Hải Dương tiêu thụ.
Thì bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Tại thời điểm lực lượng công an bắt giữ.
Tất cả các chủ tàu, lái tàu đều không xuất trình được giấy phép khai thác.
Hay giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát trên các tàu.
Em điều khiển phương tiện về khu vực Hải Dương.
Để tìm người bốc dỡ cát đen.
Trong khi đó thì các anh cảnh sát.
Ra kiểm tra tại khu vực Tiên Kiều, Hải Dương.
Thì.
Kiểm tra giấy tờ tàu của em.
Không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Của số lượng hàng trên.
Thì các anh kiểm tra.
Lập biên bản.
Thu giữ lượng hàng trên.
Sau gần 2 tháng ra quân thực hiện.
Công an tỉnh Hải Dương đã xử lý.
196 trường hợp khai thác cát trái phép.
thu giữ năm sáu tỷ đồng

Phần nào minh chứng được.
Vai trò nòng cốt của lực lượng công an.
Trong cuộc chiến chống cát tặc.
Tuy nhiên, trong quá trình đấu tranh.
Với vấn nạn cát tặc hiện nay.
Lực lượng chức năng cũng gặp phải không ít những khó khăn.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Tuyến sông nó rất là rộng.
Lực lượng chức năng để phòng chống.
Chuyên trách phòng chống công tác này thì còn mỏng.
Cái thứ hai nữa là.
Các thủ đoạn hoạt động của đối tượng rất là tinh vi.
Đối tượng thì thường lợi dụng.
Vào các địa bàn giáp ranh.
Để hoạt động.
Và thường thì đối tượng hoạt động vào ban đêm.
Chúng rất là manh động.
Và sẵn sàng chống trả lại.
Lực lượng chức năng khi bị phát hiện.
Cái khó khăn nữa là.
Về các cái quy định của pháp luật thì.
Các cái chế tài xử phạt.
Có những điều khoản xử phạt.
Chưa đủ sức để răn đe.
Cuộc chiến chống cát tặc.
Là việc làm cần thiết.
Để xây dựng niềm tin của người dân với lực lượng công an.
Công an tỉnh Hải Dương.
Đã chủ động.
Đưa ra nhiều giải pháp.
Kết hợp nhiều lực lượng.
Như cảnh sát giao thông, môi trường, kinh tế, hình sự.
Và công an các huyện, xã tổ chức tuần tra.
Kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Siết chặt địa bàn.
Nhằm ngăn chặn mọi hoạt động.
Của các đối tượng khai thác cát trái phép. Tăng cường công tác nắm tình hình địa bàn, đối tượng, lập danh sách và đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Động nhân dân cũng như người tham gia giao thông và các đối tượng có hành vi khai thác cát trái phép chuyển đổi ngành nghề, tạo điều kiện.
nắm tình hình địa bàn đối tượng
Tuy nhiên, để hạn chế tình trạng khai thác.
đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động
nhân dân những người tham gia hóa thông
Để các đối tượng.
Lợi dụng khai thác cát trái phép có cơ hội hoạt động.
Tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định.

Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Đối tượng này cao 1m6.
Và có sẹo dài 0,5 cm sau đuôi lông mày trái. Còn về.
trên địa bàn tỉnh hải dương
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, thành.

các biện pháp tuần tra kiểm soát

Thông đường bộ. Đối tượng này cao 1m63 và có sẹo tròn sau đầu lông mày.
khai thác cát trái phép có cơ hội hoạt động
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.